Bộ Y tế sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan gồm Bộ Quốc phòng, Công an, Ubnd tp Hà Nội.
Ban bảo vệ sức khỏe cán bộ Trung ương để xây dựng kịch bản và triển khai việc diễn tập.
Về công tác y tế phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Tại nơi diễn ra đại hội sẽ bố trí một phòng y tế với các thiết bị hiện đại, đầy đủ phương tiện cấp cứu.
Thuốc, đảm bảo công tác chăm sóc sức khỏe cho các đại biểu khi đại hội diễn ra.
Trong khi dịch COVID-19 trên thế giới diễn biến phức tạp, công tác y tế đóng vai trò quan trọng.
Trong việc bảo đảm sức khỏe lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại biểu trong nước và quốc tế.
Phóng viên, cán bộ, nhân viên, những người tham gia phục vụ Đại hội 13.